Trong buổi tọa đàm về giải pháp mở lại các đường bay quốc tế, ông Võ Huy Cường, Phó Cục trưởng Hàng không Việt Nam cho biết Việt Nam sẽ mở lại đường bay quốc tế thường lệ theo hai giai đoạn. Trong đó, giai đoạn 1 kết nối với 9 thị trường và giai đoạn 2 nâng lên 15. Theo ông, vừa qua ngành hàng không đã 3 lần xây dựng các kịch bản mở đường bay quốc tế để.
Tác trên cơ sở chính sách nhập cảnh, kiểm soát y tế tại Việt Nam. Theo kịch bản mới nhất, giai đoạn 1, Việt Nam sẽ mở 9 đường bay quốc tế với điểm đến là những thị trường truyền thống của các hãng hàng không Việt Nam cũng như của các hãng sở tại.
Cụ thể, 9 đường bay giữa Việt Nam, Bắc Kinh, Quảng Châu, Tokyo, Seoul, Đài Bắc, Bangkok, Singapore, Vientiane, Phnom Penh, San Francisco, Los Angeles.
Qua việc mở đường bay, kích thích nhu cầu đi lại của người dân từ các quốc gia, vùng lãnh thổ nêu trên tới Việt Nam một cách bình thường thay vì phải di chuyển trung chuyển qua các địa bàn khác.
Đồng thời, đây cũng là lộ trình từng bước mở lại đường bay, tránh gây tâm lý lo sợ trong dư luận về dịch bệnh để người dân có thể yên tâm mở cửa lại là an toàn và bền vững.
Giai đoạn 2 thực hiện từ khi kết thúc giai đoạn 1, ngoài 9 thị trường nêu trên, ngành hàng không đề xuất mở thêm các đường bay đi và đến Kuala Lumpur, Hồng Kông, Paris, Frankfurt, Sydney và Moscow.
Sau đó, các cơ quan sẽ tổng kết, đánh giá việc thực hiện để mở lại bình thường như thời điểm trước dịch.
Ông Cường cho hay thêm.
Cục Hàng không Việt Nam đã đề xuất tần suất bay lớn hơn những lần trước theo hiệu quả của việc kiểm soát dịch.
Những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine và có chứng nhận xét nghiệm PCR âm tính sẽ thuộc nhóm ưu tiên đi máy bay.
Đây cũng là định hướng tạo điều kiện cho người Việt có nhu cầu về nước thăm thân dịp cuối năm.
Ông Cường đánh giá hiện 98% người dân trong nước được tiêm vaccine mũi một.
Người tiêm đủ hai mũi tỷ lệ cũng rất cao.
Mở đường bay sẽ tạo thuận lợi cho việc đi lại, từng bước khôi phục cuộc sống bình thường.
Ngoài ra, thời gian qua.
Hãng bay đã dày dạn kinh nghiệm khi bay giải cứu.
Trong đó có những chuyến cứu hộ người Việt ở châu Phi với toàn bộ người được đón về đều mắc covid mười chín.
Nhưng các thành viên tổ bay không ai bị lây nhiễm.
Về phương án kiểm soát dịch với người nhập cảnh.
Tiến sĩ Nguyễn Thanh Hà, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Môi trường Y tế Bộ Y tế cho biết.
Bộ đã phối hợp với các đơn vị liên quan soạn thảo, xin ý kiến về hướng dẫn phòng chống dịch đối với người nhập cảnh.
Dự kiến ngày 16 tháng 12, Bộ Y tế sẽ phê duyệt quy định này.
Dự thảo quy định nếu người nhập cảnh đã tiêm đủ liều vaccine tự theo dõi sức khỏe tại nhà 3 ngày.
Không được tiếp xúc với người khác, xét nghiệm một lần vào ngày thứ ba.
Người nhập cảnh chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine thì cách ly tại nhà 7 ngày, xét nghiệm hai lần.
Người dưới 18 tuổi và từ 65 tuổi trở lên, phụ nữ có thai, người có bệnh nền được cách ly cùng người chăm sóc.
Điều kiện là người chăm sóc phải tiêm đủ liều vaccine hoặc tùng là F đã khỏi bệnh.
Tại tọa đàm, các hãng hàng không đều cho biết.
Sẵn sàng tổ chức các chuyến bay quốc tế thường lệ.
Đại diện các hãng hàng không cho biết, các hãng đều đã chuẩn bị từ rất sớm quy trình khai thác trở lại an toàn.
Chuẩn bị đối tác cung ứng dịch vụ, lữ hành, cơ sở lưu trú và lên các chương trình cụ thể khi mở lại thị trường.
Ông Nguyễn Quang Trung, trưởng ban kế hoạch phát triển Vietnam Airlines.
Đề nghị kiểm soát dịch bệnh với hành khách theo các thị trường khác nhau.
Bởi nguy cơ dịch bệnh khác nhau, các quy định cần rõ ràng, dễ hiểu.
Ông Trung cũng đề nghị bỏ quy định xét duyệt cho từng chuyến bay, từng hành khách như hiện nay.
Khách có visa, hộ chiếu hợp lệ là được bay.
Ông Hoàng Ngọc Thạch, giám đốc thương mại Bamboo Airways, cho rằng nhu cầu đi lại của người Việt Nam trên thế giới rất cao.
Hiện, hãng đã có được các slot bay đến sân bay lớn ở Mỹ, Pháp mà bình thường rất khó tiếp cận.
Hãng cũng đã mua máy bay thân rộng, chuẩn bị nguồn lực sẵn sàng bay quốc tế khi chính phủ cho phép.
Trong khi đó, Giám đốc Vietjet miền Bắc Dương Hoài Nam nhận định.
Giai đoạn vừa qua như thời gian nén lại của hoạt động hàng không, chờ đến lúc để bật lên mạnh mẽ hơn.
Người dân khắp nơi đều rất mong đợi được di chuyển bình thường trở lại.
Đầu tháng 12, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chỉ đạo Bộ Y tế phải ban hành hướng dẫn mới về việc cách ly.
Theo dõi sức khỏe đối với người nhập cảnh vào Việt Nam chậm nhất trước ngày 15 tháng 12.
Trên tinh thần tương tự như đối với người từ vùng dịch đến các địa phương khác ở trong nước.
Người nhập cảnh đã tiêm đủ hai mũi vaccine, có kết quả xét nghiệm âm tính.
Chỉ tự cách ly và theo dõi sức khỏe tại nhà với thời gian nhất định, đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Hiện nay, người nhập cảnh vào Việt Nam vẫn phải cách ly tập trung 7 ngày và theo dõi sức khỏe 7 ngày theo quy định của Bộ Y tế.
Chính phủ mới đây đã đồng ý kế hoạch khôi phục chuyến bay quốc tế thường lệ chở khách với địa bàn.
Có hệ số an toàn cao bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Theo dự thảo thí điểm áp dụng biện pháp phòng chống dịch với người nhập cảnh đường hàng không bản cập nhật ngày 15 tháng 12.
Bộ Y tế đề xuất người xuất.
Nhập cảnh tiêm đủ liều vaccine covid mười chín, xét nghiệm PCR âm tính sẽ cách ly tại nhà 3 ngày.
Bản dự thảo hiện đang lấy ý kiến các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố cho biết hiện nay tỷ lệ tiêm vaccine covid mười chín của Việt Nam đã đạt ở mức cao.
Tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm một mũi là 96,4 và tiêm đủ hai mũi là 76.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, chậm nhất đến ngày 31.

Cơ bản hoàn thành 100% việc tiêm hai mũi vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cho trẻ em.
Thực hiện nghị quyết số 128 nqcp của Chính phủ quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín và các văn bản khác.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Hướng dẫn thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín đối với người nhập cảnh Việt Nam qua đường hàng không.
Trừ trường hợp nhập cảnh vào làm việc ngắn ngày và các trường hợp nhập cảnh khác.
Theo quy định của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín và của Bộ Y tế hoặc có thỏa thuận hợp tác song phương.
Theo đó, về yêu cầu chung phòng chống dịch, dự thảo của Bộ Y tế nêu rõ đối với người nhập cảnh.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai trước khi nhập cảnh trong 72 giờ.
Trừ trường hợp trẻ em dưới 2 tuổi, thực hiện khai báo y tế trước khi nhập cảnh.
Khi nhập cảnh Việt Nam, cần cài đặt và sử dụng ứng dụng khai báo y tế PC Covid để khai báo y tế.
Theo dõi sức khỏe theo quy định của Việt Nam.
Cảnh với mục đích ngoại giao, công vụ thì khuyến khích sử dụng. Trường hợp người nhập cảnh là công dân Việt Nam.
Người Việt Nam định cư ở nước ngoài và thân nhân bao gồm vợ, chồng, con.
Chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín.
Sẽ thực hiện tiêm chủng vaccine covid mười chín, tiêm miễn phí trong thời gian thực hiện cách ly nếu có nhu cầu.
Thực hiện chi trả phí xét nghiệm, chi phí cách ly y tế, khám, chữa bệnh và các chi phí liên quan khác nếu có.
Trong phòng chống dịch covid mười chín theo quy định tại nghị quyết số 16 nqcp ngày 8 tháng 2 năm 2021.

Chi phí cách ly y tế, khám, chữa bệnh và một số chế độ đặc thù trong phòng chống dịch covid mười chín.
Dự thảo của Bộ Y tế hướng dẫn trong 3 ngày đầu kể từ ngày nhập cảnh tự theo dõi sức khỏe.
Và không được tiếp xúc với người xung quanh, không được ra khỏi nhà hoặc ra khỏi địa điểm lưu trú.
Tự bố trí như khách sạn, nhà nghỉ, khu nghỉ dưỡng, trụ sở của cơ quan đại diện, ký túc xá.
Nhà khách của cơ sở sản xuất kinh doanh.
Thực hiện xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp rt pcr ngày thứ nhất và ngày thứ ba kể từ khi nhập cảnh.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai, tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày kể từ khi nhập cảnh.
Hiện đang là cách ly tập trung 7 ngày và theo dõi sức khỏe 7 ngày sau đó.
Trường hợp tự nguyện xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp rt pcr vào ngày thứ mười.
Và có kết quả âm tính thì kết thúc thời gian theo dõi sức khỏe.
Trường hợp kết quả xét nghiệm dương tính thì xử lý theo quy định.
Tại dự thảo nêu rõ, các trường hợp này thực hiện cách ly tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ khi nhập cảnh.
Thực hiện xét nghiệm SARS cov hai bằng phương pháp RT PCR vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai, tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày.
Thực hiện xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp rt pcr ngày thứ 14 sau khi nhập cảnh.
Trường hợp kết quả xét nghiệm dương tính thì xử lý theo quy định.
Đối với người nhập cảnh dưới 18 tuổi, người từ 65 tuổi trở lên, phụ nữ có thai, người có bệnh lý nền.
Nhưng không phải theo dõi, điều trị tại cơ sở y tế, được cách ly cùng cha, mẹ hoặc người chăm sóc.
Yêu cầu đối với người chăm sóc phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Và phải cam kết tự nguyện cách ly cùng sau khi được giải thích về các nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Phải thực hiện nghiêm các yêu cầu về xét nghiệm và các quy định về phòng chống dịch covid mười chín như đối với người nhập.